H5N1 là một loại virus cúm gia cầm đã gây ra các đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng và gây nhiều thiệt hại về kinh tế trong chăn nuôi gia cầm tại châu Á và các nơi khác trên thế giới.
Tại Đắk Lắk, dịch cúm gia cầm H5N1 đang bùng phát tại huyện Ea Súp. Điều đáng nói là thói quen cho vịt chạy đồng của người dân nơi đây đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh trên diện rộng.
Đây là hộ anh Triệu Việt Hùng ở thôn 10, xã Ea Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vào giữa tháng 5, đàn vịt nuôi chạy đồng của nhà anh khoảng 1.250 con đã bị nhiễm virus cúm gia cầm H5N1.
Ngay sau khi nhận được thông báo của chủ hộ, cơ quan thú y của xã Ea Lê và huyện Ea Súp đã đến triển khai công tác tiêu hủy và các bước phòng dịch ở gia đình anh Hùng.
Mà buổi sáng thì nó ăn rất khỏe mà buổi chiều là nó xuống suối bởi vì nóng quá.
Nó chạy xuống suối, coi như là còn một, nói chung một số là.
Nó không lên, nó có biểu hiện là không lên với lại quay đầu, vậy là mệt mỏi, rụt cổ, ỉu xìu, nói chung là bỏ ăn.
Tôi ra báo thú y xã với lại tất cả anh em nói chung là về xem đàn vịt gia đình nhà tôi như thế nào nhiều để xác định là bệnh như nào nhiều.
Nguyên nhân của các hộ chăn nuôi mình bị nhiễm bệnh.

Nguyên nhân thứ nhất là do các hộ chăn nuôi mang tính chất.
Tự phát mà nhiều hộ là cũng chăn nuôi nhỏ lẻ và chăn nuôi chạy đồng, đặc biệt là người ta không tiêm phòng.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Ea Súp đã bị nhiễm virus cúm gia cầm H5N1 bùng phát tại 8 ổ dịch ở ba xã là Ea Rốc, Ea Tờ Mốt và Ea Lê.
Cơ quan chức năng đã tổ chức tiêu hủy được hơn 6 con da cầm.
Tuy nhiên, với việc chăn nuôi gia cầm tự phát nhỏ lẻ như ở huyện Ea Súp thì việc quản lý và phòng dịch cúm H5N1 đang gặp nhiều khó khăn.
Huyện cũng đã tổ chức như các cái điểm chốt chặn không cho các cái gia cầm ở vùng có dịch đưa ra các cái vùng không có dịch và cũng không cho các cái gia cầm ở ngoài như thế là đưa vào trong cái vùng có dịch.
Vấn đề thứ hai trong cái công tác xử lý thì tiếp tục công tác tiêm phòng các cái gia cầm mà còn đang khỏe mạnh ở các cái vùng không có dịch đấy.
Vấn đề thứ ba đó là tổ chức theo tiêu hủy theo đúng.
Quy định mà hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn hướng dẫn.
Và hiện nay thì với tổng số là như vậy thì cũng mong rằng là về phía huyện là tập trung cho cái công tác như là bao vây chống dịch.
Với việc người dân nuôi vịt tự phát và công tác tiêm ngừa chưa được chú trọng nên rất dễ bùng phát dịch trên địa bàn huyện Ea Súp.
Thêm vào đó là thói quen cho vịt chạy đồng sau khi thu hoạch lúa sẽ tạo nguy cơ cao khiến cho dịch bệnh lây lan và bùng phát trên diện rộng.
Thực trạng này đòi hỏi các cơ quan.
Chức năng của huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hơn nữa công tác tuyên truyền cho người dân, hạn chế tình trạng cho vịt chạy đồng nhằm tránh xảy ra bùng phát dịch cúm H5N1 trên địa bàn.